Xác định công nghệ thông tin là một công cụ hữu hiệu góp phần nâng cao hiệu lực hiệu quả hoạt động của các cơ quan nhà nước.
Là động lực quan trọng đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa, đưa đất nước phát triển nhanh và bền vững.
Sáng nay, Trung tâm điều hành tích hợp hiện đại bậc nhất Việt Nam vừa được Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho ra mắt thử nghiệm.
Đến dự lễ ra mắt có Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Được xây dựng dựa trên các giải pháp công nghệ hiện đại, trục tích hợp dữ liệu và hệ thống cơ sở dữ liệu lớn.
Hệ thống dữ liệu này cho phép công tác thu thập thông tin, tổng hợp, phân tích, đánh giá được thực hiện trong khoảng thời gian ngắn nhất.
Khối lượng công việc lớn, độ chính xác cao, tiết kiệm chi phí. Đồng thời các số liệu thời gian thực sẽ góp phần hỗ trợ công tác điều hành.
Tăng cường năng lực tham mưu, điều hành kinh tế xã hội của Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Hiện tại, trung tâm đang tiếp tục tích hợp nhiều hệ thống thông tin và cơ sở dữ liệu quan trọng khác.
Như hệ thống cơ sở dữ liệu theo dõi nhiệm vụ của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, hệ thống phần mềm quản lý văn bản và hồ sơ công việc.
Hệ thống chấm công, nhận diện khuôn mặt tích hợp, hệ thống hội nghị truyền hình, hệ thống phân tích thông tin từ nhiều nguồn trên mạng Internet.